Thưa quý vị, cả ba miền đang trong những ngày hè nắng nóng, nhiệt độ cao.
Tuy nhiên là vài ngày trở lại đây thì hình như là tần suất mưa rông ở miền Bắc xuất hiện dày đặc hơn, đúng không chị Đinh Hạnh?
Vâng, đúng như vậy, kể cả là trong ngày hôm nay thì mưa rông cũng sẽ xuất hiện tại Bắc Bộ.
Vào lúc chiều tối và lượng mưa có thể lên tới trên 120 mm.
Cần phải đề phòng các hiện tượng như lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi và ngập úng tại các khu vực đô thị.
Vâng ạ, kiểu mưa giông về chiều này thì trải dài qua cả khu vực miền Trung và Nam Bộ.
Đây là tín hiệu hết sức tích cực cho Nam Bộ.
Đối với giai đoạn giao mùa sẽ giải nhiệt cho bầu không khí.
Tuy nhiên là vẫn cần lưu ý khi di chuyển vì mưa xuất hiện lúc chiều tối trong khung giờ tan tầm.
Nên việc đi lại thì cần chú ý an toàn.